với hành vi chống người thi hành công vụ trần thanh thúy sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Vào khoảng 19 h 45 phút ngày 10 tháng 10, Thúy cùng với Nguyễn Văn Nhàn sinh năm 1989.
Và Trần Văn Bửu sinh năm 1983 đều trú tại huyện Thoại Sơn đi trên hai xe mô tô.
Khi đến tỉnh lộ 943 đoạn quốc lộ đoạn thuộc tổ 19 khóm Tây Khánh 2, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Thì bị tổ công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín phường Mỹ Hòa phát hiện, lập biên bản xử lý vi phạm.
Trong quá trình lập biên bản, Thúy đã có hành vi lăng mạ, xúc phạm các thành viên trong tổ công tác.
Và dùng tay, mũ bảo hiểm hành hung một cán bộ công an phường Mỹ Hòa.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thúy đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.